Những ngày sau bão lũ, cảnh hoang tàn, không khí ảm đạm bao trùm các vùng nuôi tôm hùm của tỉnh Phú Yên.
Chỉ vài ngày trước, những lồng bè tôm hùm là niềm hy vọng đổi đời của hàng trăm ngư dân.
Thế nhưng trong phút chốc đã tan biến tất cả.
Ấm ức, nghẹn ngào nước mắt, bà Nguyễn Thị Ngân ở xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu.
Cố tìm lại những gì còn sót lại trong các lồng tôm mới được vớt lên từ biển cả.
Với 20.000 con tôm hùm các loại, bà Ngân phải bỏ tiền đầu tư hơn 2 tỷ đồng.
Nhưng chỉ sau một đêm, tất cả đã bị bão lũ cuốn trôi ra biển.
Vốn đầu tư ít, thiệt hại nhẹ hơn.
Những ngày này, ông Trần Xuân Long lầm lũi tìm kiếm, khiêng từng chiếc lồng bị sóng biển đánh méo về sửa sang lại.
Sau khi 4.000 con tôm hùm xanh trôi theo dòng nước lũ ra biển, trắng tay 250 triệu đồng.
Thị xã Sông Cầu có 29 lồng, 1.300 bè nuôi trồng thủy sản, lớn nhất tỉnh Phú Yên.
Trước bão số 12, hầu hết các lồng bè đều đã được gia cố, chẳng chống.
Tuy nhiên do gió giật mạnh, lũ đổ về, đã có 97 bè nuôi trồng thủy sản ở đầm Cù Mông và Vịnh Xuân Đài bị vỡ, hư hỏng nặng, thiệt hại hơn 394.300.

dài bị vỡ hư hỏng nặng thiệt hại hơn ba trăm chín mươi bốn ba trăm sáu mươi con tô hùm chủ yếu ở xã xuân thịnh
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, đợt bão lũ vừa qua, toàn tỉnh có hàng nghìn lồng bè nuôi tôm hùm thương phẩm.
Ba bè tôm hùm giống bị cuốn trôi, thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Đối với thị xã Sông Cầu, từ năm 2016 đến nay, nghề nuôi tôm hùm liên tục bị thiệt hại do mưa lũ, dịch bệnh.
Tỉnh Phú Yên và ngành ngân hàng đã nhiều lần giãn nợ vay.
Để người dân có cơ hội tái thả nuôi nhưng không mang lại kết quả.
Trong đó mưa lũ gây thiệt hại nặng nề nhất, người dân liên tục gặp khó khăn, mất mát lớn.
Nhiều hộ không còn khả năng để trả nợ ngân hàng.